Thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, hôm nay tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức phiên họp thứ bảy.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã tham dự và chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các thành viên Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương xem xét thảo luận cho ý kiến.
Về 4 đề án do Đảng đoàn Liên đoàn Luật sư Việt Nam, Đảng đoàn Hội Luật gia Việt Nam.
Và Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao trình.
Kết luận phiên họp, đồng chí Trương Hòa Bình biểu dương các cơ quan trình đề án đã chuẩn bị công phu.
Nghiêm túc và tán thành với nhiều nội dung trong các đề án và đề nghị Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao.
Tiếp thu ý kiến các đồng chí thành viên ban chỉ đạo tại phiên họp để sớm hoàn thiện đề án trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.